Tiếp tục với những thông tin khác, một chiếc ô tô đã tông hàng loạt xe máy và chỉ dừng lại khi bị một xe biển đỏ chặn lại.
Vụ tai nạn đã khiến nhiều người thương vong. Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày hôm qua tại nút giao Quang Trung Ngô Thị Nhậm, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhân chứng cho hay chiếc xe Hyundai Santa Fe 7 chỗ đã tông liên hoàn nhiều xe máy, sau đó chiếc xe tiếp tục lao về phía trước và bị chặn lại bởi một ô tô biển đỏ.
Tại hiện trường, ba xe máy hư hỏng nằm giữa đường, hai ô tô hư hỏng, đầu xe Santa Fe tông vào thân xe biển đỏ.
Cảnh sát bước đầu ghi nhận một người tử vong tại chỗ, nạn nhân đi xe máy, ô tô bị tông trúng.
Đội cảnh sát giao thông số 7 phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội sau đó đã có mặt bảo vệ hiện trường và phối hợp với công an quận Hà Đông để điều tra nguyên nhân của vụ việc.